Có một thực trạng đang diễn ra tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đối với thắng cảnh cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Dù đã được đưa vào diện quản lý bảo vệ nghiêm ngặt, thế nhưng di tích này lại đang bị xâm lấn một cách trái phép.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm tra xử lý vi phạm trật tự xây dựng.
Tại khu trung tâm giải trí du lịch, hội nghị cao cấp của công ty cổ phần đầu tư Lan Anh Đà Lạt tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Trước đó qua kiểm tra thực tế hiện trường, Ban quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm phát hiện.
Tại khu vực xây dựng dự án khu nghỉ dưỡng Lan Anh Đà Lạt.
Chủ đầu tư thi công một kè chắn nước dài khoảng 30 m, cao 2 m và rộng khoảng 30 cm.
Kết cấu khung thép đan chịu lực thuộc khu vực bảo vệ một của thắng cảnh cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thời điểm kiểm tra, công trình đã cơ bản hoàn thiện phần thô với bờ kè bê tông chắc chắn.
Chủ đầu tư không xuất trình được hồ sơ giấy phép xây dựng theo quy định.
Hồ Tuyền Lâm được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1998.
Và được Thủ tướng Chính phủ công nhận khu du lịch quốc gia năm 2017.
Dù được đưa vào diện quản lý bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng di tích cấp quốc gia này đang bị xâm lấn.
Điều đáng nói, những công trình xây dựng trái phép thì vẫn đang chờ cơ quan chức năng xử lý.
Và nay lại phát hiện thêm công trình sai phạm khác tác động lên thắng cảnh cấp quốc gia này.